Thưa quý vị và các bạn, để chia sẻ áp lực với thành phố Hồ Chí Minh trong tình hình dịch bệnh căng thẳng và tạo điều kiện để người dân được trở về quê hương.
Thành phố Đà Nẵng đã tổ chức những chuyến bay miễn phí đưa công dân đang học tập, sinh sống và làm việc từ thành phố Hồ Chí Minh về Đà Nẵng.
Và cùng chung tay với thành phố, rất nhiều khách sạn đã tình nguyện làm nơi cách ly miễn phí, bố trí đầy đủ đội ngũ nhân viên phục vụ.
Để có thể phần nào chia sẻ với những khó khăn của cả người dân lẫn chính quyền địa phương trong thời điểm này.
Đây là bức thư của một khách sạn gửi đến Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng và bà con Đà Nẵng, Quảng Nam.
Tại tâm dịch thành phố Hồ Chí Minh với tựa Về nhà thôi.
Ngay sau khi biết được Đà Nẵng sẽ đón người dân từ thành phố Hồ Chí Minh trở về.
Chủ sở hữu của khách sạn này đã bày tỏ mong muốn đón bà con trở về lưu trú miễn phí trong thời gian cách ly.
Để phần nào chung tay giảm tải bớt áp lực của lực lượng tuyến đầu và hỗ trợ người dân đang gặp khó khăn.
Trong lúc mà khó khăn như thế này thì rõ ràng là trách nhiệm của mỗi cá nhân cũng như một tổ chức.
Và đặc biệt là những doanh nghiệp như chúng tôi thì mặc dù có khó khăn đến đâu.
Nhưng mà cố gắng khắc phục để mà hỗ trợ cho những cái người mà họ đang gặp khó khăn trong cái thời kỳ dịch bệnh như thế này.
Và sau khi mà đã thống nhất được với hội đồng quản trị và đặc biệt là đồng chí Chủ tịch Bùi Đức Long.
Đã ra một quyết định rất nhanh gọn và yêu cầu tức là tập đoàn phải có kế hoạch.
Đăng ký với thành phố để mà hỗ trợ thành phố cùng chia sẻ những khó khăn của những người.
Và đang ở tâm dịch để có nguyện vọng về lưu trú cách ly tại thành phố Đà Nẵng.
Và chủ tịch cũng nói nhấn mạnh rằng cái này là xuất phát từ cái gọi là trái tim của những người còn của Vivoland.
Không chỉ cho mượn toàn bộ khách sạn làm nơi cách ly miễn phí.
Mà ngay cả đội ngũ nhân viên phục vụ cũng được bố trí đầy đủ.
Họ tình nguyện ở lại để góp sức nhỏ của mình vào công cuộc.
Chống dịch chung của toàn thành phố.
Em cũng mong muốn là góp một phần sức của mình vô cái việc đón khách từ Hồ Chí Minh về.
Sau cái quá trình mà được huấn luyện để công tác phòng chống dịch thì em cũng tự tin là đón khách từ vùng dịch về.
Và mong là chia sẻ được một phần quá tải của thành phố Hồ Chí Minh.
Ngày 21 tháng 7, hơn 600 bà con từ thành phố Hồ Chí Minh trở về quê hương.
Chào đón và tình cảm ấm áp của bà con quê nhà.
Mọi chi phí từ vé máy bay tới lưu trú đều được miễn phí.
Đó là sự chia sẻ đầy ý nghĩa, phần nào giúp bà con vượt qua khó khăn trong giai đoạn này.
Nói chung là trong thành phố Hồ Chí Minh là như riêng vợ chồng em là nói chung là thất nghiệp đã 2 tháng nay thất nghiệp.
Nhưng mà nó tình hình kinh tế là nói chung là nhà trọ là không có tiền đóng luôn. Nhưng mà.
Là được Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng hỗ trợ với Hội đồng hương hỗ trợ giúp bọn em về quê là bọn em rất vui mừng, xin cảm ơn.
Rất là vui và rất là biết ơn, cảm ơn lãnh đạo ban lãnh đạo Hội Đồng Hương ở Hồ Chí Minh.
Và thành phố Đà Nẵng đã tạo điều kiện hết sức cho bà con ở Hồ Chí Minh được về lại quê hương của mình.
Như cái tên Về nhà thôi của bức thư ngõ gửi đến bà con xa quê, dù có đang thực hiện cách ly thì chắc hẳn mọi người vẫn sẽ cảm thấy ấm lòng.
Với tình cảm như người nhà dành cho nhau mà từng người dân thành phố Đà Nẵng đang lan tỏa để cùng nhau vượt qua dịch bệnh.